Theo dự báo thủy văn của nhà máy thủy điện Hòa Bình thì 6 tháng đầu năm 2000.
Lưu lượng nước về Hồ Hòa Bình tiếp tục còn xuống thấp và gây khó khăn cho sản xuất điện.
Cũng như là việc bảo đảm cấp nước cho vùng hạ du.
Nhà máy thủy điện Hòa Bình đã chủ động tính toán điều tiết nước hợp lý.
Phấn đấu hoàn thành sản lượng điện giao 8,259 tỷ kWh điện và tích nước hồ cuối năm 2025.
Đạt tới cao trình cho phép trên 116 mét.
Nhà máy thủy điện Hòa Bình cho biết, mực nước tại thượng lưu hồ Hòa Bình.
Đang là 101,36 m, hạ lưu đập thủy điện là 9,4 m, lượng nước về hồ là 800 m khối trên giây.
Nước qua tổ máy là 698 m ba trên giây và chỉ chạy phát 3 tổ máy.
Theo số liệu thống kê của nhà máy thủy điện Hòa Bình, năm 2019.
Tổng lượng nước về Hồ Hòa Bình chỉ đạt 36,9 tỷ mét khối, bằng 68% so với trung bình nhiều năm.
Mùa mưa bão chỉ xuất hiện một đợt lũ, lưu lượng nước cao nhất đạt gần 8.000 m ba trên giây.
Vào đầu tháng 8 và duy trì trong thời gian từ 2 đến 3 tháng.
Đến tháng 12, mực nước hồ Hòa Bình xuống còn 102,9 m, thấp hơn mức nước dâng bình thường là 14,91 m.